Thưa quý vị, ngày 7 tháng 5, đồn biên phòng Lý Hòa phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu Cảnh Giang.
Bộ đội Biên phòng Quảng Bình đã tiếp nhận 4 thuyền viên đã được các tàu đánh cá tìm kiếm và cứu sống đưa vào bờ.
Tàu cá QB 92049 TS của ông Nguyễn Xuân Đức ở xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch đã cập bến Cửa Gianh.
Đưa 3 thuyền viên bị nạn trở về bờ sau 4 ngày tìm kiếm cứu nạn.
Đây cũng là tàu cá hỗ trợ các lực lượng chức năng tìm kiếm các ngư dân bị nạn trong những ngày qua.
Cũng trong ngày hôm nay, đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Danh đã tiếp nhận ngư dân Nguyễn Ngọc Hà.
Ở phường Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn, thuyền viên trên tàu bị nạn QB 98614TS sau 3 ngày trôi giạt trên biển.
Được một tàu Nghệ An cứu sống. Sau khi lên bờ, các ngư dân được sơ cứu, chăm sóc ban đầu.
Sức khỏe của các ngư dân cơ bản ổn định. Hiện vẫn còn 10 ngư dân đang mất tích.
Theo thông tin từ Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh cho biết, vào hồi 10 giờ ngày 6 tháng 5.
Tại khu vực cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, huyện Hương Sơn, lực lượng chức năng gồm Cục Phòng.
Chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh.
Và các cơ quan chức năng triệt phá thành công chuyên án A424P.
Kết quả đã bắt quả tang 6 đối tượng mang quốc tịch Lào, gồm có 3 nam và 3 nữ dùng ô tô.
Mang biển kiểm soát Lào vận chuyển ma túy qua cửa khẩu quốc tế Cầu Treo về Việt Nam.
Khám xét trên xe đã giữ được 121 kg ma túy tổng hợp, các đối tượng ngụy trang để dưới gầm xe ô tô.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra và làm rõ.
Ngay sau kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, đồng thời với việc tổng kết đánh giá công tác.
Bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trước, trong và sau kỳ nghỉ lễ.
Công an tp Hà Nội đã tiếp tục chú trọng công tác bảo đảm an toàn giao thông.
Đặc biệt là tăng cường xử lý hành vi vi phạm về nồng độ cồn của người điều khiển phương tiện giao thông.
công an tp hà nội đã tiếp tục chú trọng công tác bảo đảm an ninh chính trị

Đặc biệt là sau dịp nghỉ lễ thì người dân lơ là chủ quan thì kiểm tra có thể kéo dài hơn, thời gian kiểm tra và số lượng người kiểm tra sẽ nhiều hơn. Cùng với kế hoạch kiểm
công an tp hà nội đã tiếp tục chú trọng công tác bảo đảm an ninh chính trị